Là đầu nguồn con sông chảy qua 6 tỉnh trong khu vực, sông Cầu chảy qua tỉnh Bắc Kạn có ý nghĩa quan trọng trong việc điều tiết nguồn nước, bảo vệ môi trường, bảo vệ đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, thời gian gần đây vẫn liên tiếp xảy ra những vụ việc đổ đất, xâm hại dòng sông này. Mặc dù tình trạng trên đã được phản ánh nhiều lần nhưng chưa được ngăn chặn.
Dư luận và người dân đề nghị chính quyền và các ngành chức năng cần quyết liệt xử lý triệt để tình trạng đổ đất trái phép.
Đây là một trong những vị trí đổ đất trái phép mới nhất mà phóng viên chúng tôi ghi lại được trong những ngày gần đây.
Không hề lén lút và diễn ra ngay bên cạnh quốc lộ 3B thuộc địa phận xã Đông Viên, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Chỉ trong vài ngày, hàng chục khối đất đá được đổ thẳng xuống dòng sông Cầu.
Điều đáng nói, nếu đi từ thành phố Bắc Kạn đến huyện Chợ Đồn thì có đến hàng chục vị trí đổ đất trái phép như thế này.
Nếu mà nó cứ đổ như ở đống.
Kia thì chắc chắn là sẽ ảnh hưởng lớn.
Mưa lũ. Hôm nọ bác mới có ý kiến ủy ban này bảo thế kia thì được lấp dòng sông là toàn bộ chỗ ruộng trên kia chúng tôi sẽ chịu ngập úng hết. Mà ngập lên.
Nó xong là sau này nước lũ về nó cứ trôi cuốn theo là ở dưới kia nó sẽ bị ảnh hưởng hết.
Lo lắng của người dân vùng hạ lưu là hoàn toàn có cơ sở.
Những năm trước, dù có mưa lũ nhưng mức độ ảnh hưởng đến đất nông nghiệp là không lớn.
Tuy nhiên, sau những trận mưa lũ gần đây.
Do đất đá từ thượng lưu chảy về đã gây bồi lắng, sạt trượt với mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Việc đổ đất xâm hại dòng sông Cầu trên quốc lộ 3B do cả người dân và các doanh nghiệp gây ra.
Nguyên nhân được xác định một phần là do áp lực phải thông đường, giải quyết ách tắc giao thông do sạt lở đất thời gian gần đây.
Nhưng chưa kịp bố trí được nơi đổ thải nên doanh nghiệp thi công đã tự ý đổ đất xuống sông Cầu.
Riêng vấn đề này thì Ủy ban huyện chúng tôi ngay sau khi có thông tin là các đơn vị.
Thi công hót đất sạt lở ở các tuyến đường quốc lộ.
Việc tự ý đổ đất không đúng quy định thì chúng tôi cũng đã có biên bản, lập biên bản và xử lý.
Đề nghị Sở Giao thông anh phải chỉ đạo những cái đơn vị đó phải phối hợp với chính quyền địa phương.
Xác định vị trí đổ thải và thực hiện cái việc đổ thải phải đảm bảo đúng theo quy định.
Chứ còn những cái hiện tượng mà tự ý đổi đất là trái quy định.
Trái quy định thì chúng tôi quan điểm là sẽ cho xã lập biên bản xem xét xử lý.
Đúng theo thẩm quyền của địa phương.
Có một thực tế hiện nay, đó là chủ đầu tư và các nhà thầu thường không tuân thủ quy trình về bảo vệ môi trường.
Các bãi đổ thải đều phó mặc cho đơn vị thi công mà không được chấp thuận của cơ quan chức năng.
Chính vì vậy, với mục tiêu là lợi nhuận, các doanh nghiệp đã bất chấp những hậu quả để đổ thải bừa bãi.
Vấn đề đáng nói đó là việc san lấp trái phép thường diễn ra ban ngày, không khó để phát hiện.
Thế nhưng những vi phạm để xử lý hiện nay là không nhiều.
Chưa tương xứng với mức độ vi phạm gây ra.